Kính thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân chuyển những hình ảnh xe chở quá khổ, quá tải, gây khói bụi ô nhiễm môi trường.
Và làm hư hỏng đường xá trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh này thì đơn vị cho biết đã đang.
Và sẽ dùng nhiều biện pháp cương quyết hơn nữa để xử lý các phương tiện vi phạm, trong đó có hình thức mật phục, tuần tra và bí mật ghi hình.
Trên trục đường Mỹ Xuân, Ngãi Giao, Hòa Bình thuộc huyện Châu Đức, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Triển khai kế hoạch kiểm soát xử lý xe ô tô chở hàng quá tải quá khổ, tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe sau khi báo chí phản ánh.